Trong chiều ngày 2 tháng 9, khi thấy nhóm thanh niên tổ chức đua xe trong khu dân cư trên địa bàn phường An Phú.
Thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương, một người đàn ông ra nhắc nhở thì bị nhóm này kéo qua nhà chém trọng thương hai cha con.
Sự việc xảy ra vào khoảng 15 h 30 phút ngày 2 tháng 9.
Khi đó người đàn ông khoảng 40 tuổi thấy một nhóm thanh niên có tổ chức phóng nhanh nẹt vô trong khu dân cư nên ra nhắc nhở.
Bị nhắc nhở, nhóm này bỏ về bãi giữ xe sát bên rồi kéo theo hơn 10 người mang theo hung khí qua tấn công nạn nhân.
Thấy cha bị đánh, con gái quỳ lại xin tha, nhưng nhóm này không dừng mà tiếp tục đập phá đồ đạc, đánh cả con gái nạn nhân.
Khi người đàn ông nằm gục trên vũng máu thì nhóm này mới chịu rời đi.
Sau khi xảy ra sự việc, nạn nhân cùng con gái được đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Ghi nhận tại hiện trường, nhiều đồ đạc trong nhà bị nhóm này đập phá văng khắp nhà.
Lực lượng chức năng địa phương sau đó cũng có mặt để bảo vệ hiện trường.
Một số đối tượng có liên quan được đưa về phường để lấy lời khai.
Được biết khu dân cư nơi xảy ra sự việc chưa có nhiều người ở.
Hệ thống đường đã làm xong nên các thanh niên trong khu vực thường xuyên tụ tập vào đây để tổ chức đua xe.
Nguyên nhân dẫn đến vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.